Toàn Hà Nội gần như xanh dù mỗi ngày vẫn hơn 2.500 ca Covid-19.
Dòng người tiếp tục đổ về Hà Nội từ mờ sáng sau kỳ nghỉ Tết.
Cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh đông nghịt người dân quay trở lại làm việc sau kỳ nghỉ Tết.
5 ngày Tết, Hải Dương có hơn 1.600 ca mắc mới, 3 bệnh nhân tử vong.
Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin Covid-19 mùng 6 Tết trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Kỳ nghỉ Tết đầu năm đã trôi qua, chúc quý vị có một ngày nghỉ ngơi thật thoải mái và tràn đầy năng lượng để bước vào ngày làm việc đầu tiên của năm.
Như thường lệ, chúng tôi sẽ mang đến những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh tại các điểm nóng trong nước và quốc tế.
Và ngay sau đây, mời quý vị đến với thông tin cập nhật ca mắc mới tối nay ngày 6 tháng 2 tại Việt Nam.
Tính từ 16 h ngày 5 tháng 2.
Đến 16 h ngày 6 tháng 2.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 14.112 ca nhiễm mới, trong đó 7 ca nhập cảnh và 14.105 ca ghi nhận trong nước, tăng 1.945 ca so với ngày trước đó.
Tại 56 tỉnh, thành phố có 8.595 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2 797, Đà Nẵng 927, Quảng Nam.
năm mươi ba, Nghệ An 675, Nam Định 593, Hải Dương 566, Vĩnh Phúc 550, Hải Phòng 523, Hòa Bình 523, Phú Thọ 491, Bắc Ninh 460, Bắc Giang 446, Bình Định 425, Thái Bình 419, Thái Nguyên 355, Thanh Hóa 300, Lâm Đồng 228, Hưng Yên 195, Bình Phước một trăm.
Quảng Bình 185, Ninh Bình 183, Hà Nam 169, Thừa Thiên Huế 148, Hà Tĩnh 147, Quảng Ngãi 143, Sơn La 132, Điện Biên 128, Lào Cai 110, Tuyên Quang 95, Quảng Nam 94, Bà Rịa Vũng Tàu 92, Quảng Trị 92, Hà Giang 92, Cà Mau 85, Yên Bái 73, Bến Tre.
quảng bình một trăm tám mươi năm ninh bình một trăm tám mươi ba bắc giang một trăm bốn mươi tám hà nội một trăm ba mươi tám thái bình một trăm tám mươi ba tuyên quang một trăm năm mươi một ninh bình một trăm tám mươi ba thái bình một trăm tám mươi bốn ninh bình một trăm tám mươi năm tuyên quang một trăm năm mươi một tây ninh hai mươi năm tuyên định hai mươi năm
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Phú Yên 69, Gia Lai 65 và Sóc Trăng 39.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Nghệ An 350, Bắc Giang 249 và Hải Phòng một trăm sáu mươi.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 11.257 ca trên ngày.
Đến nay, tại Việt Nam đã ghi nhận 192 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Tại tp hcm 92, Quảng Nam 27, Quảng Ninh 20, Hà Nội 14, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Hưng Yên 6, Kiên Giang 4, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, Hải Phòng 1, Long An 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bình Dương 1, Lâm Đồng 1 và Ninh Bình 1.
Tình hình dịch covid 19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2 341 971.

Đứng thứ 31 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 144 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 23.729 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2 344.
Trong đó có 2 109 898 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Tp hcm 514 457, Bình Dương 292 967, Hà Nội 148 8, Đồng Nai 99 952 và Tây Ninh tám mươi.
Tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý covid mười chín của Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Bộ Y tế cdc kcb vn.
Một số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 6 802 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 2 112 715 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.203 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày 5 tháng 2.
Đến 17 h 30 phút ngày 6 tháng 2.
Ghi nhận 63 ca tử vong tại.
Bến Tre 7, Bà Rịa Vũng Tàu 6, Vĩnh Long 5, Bắc Ninh 4, Đà Nẵng 4, Tp hcm 4, Thừa Thiên Huế 3, Bạc Liêu 2, Đồng Tháp 2, Hải Dương 2, Hòa Bình 2, Ninh Bình 2, Sóc Trăng 2, An Giang 1, Bình Định 1, Bình Phước 1, Bình Thuận 1, Cần Thơ 1, Đồng Nai 1, Hà Giang 1, Hà Nam 2, Hải Phòng 1, Hậu Giang 1, Kiên Giang 1, Lạng Sơn 1, Phú Thọ 1, Quảng Ngãi 1, Quảng Trị 1, Thái Bình 1, Thanh Hóa 1.
Và Tiền Giang một.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 94 ca.
Tổng số tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 38.324 ca, chiếm tỷ lệ 1,6% so với tổng số ca nhiễm.
Trong kỳ nghỉ Tết năm nay, số ca mắc mới ghi nhận trên cả nước có xu hướng giảm mạnh.
Mặc dù vậy, Hà Nội vẫn ghi nhận hơn 2.500 ca nhiễm covid mười chín mỗi ngày.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phát đi thông báo đánh giá cấp độ trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn Hà Nội.
Ở quy mô xã, phường, thị trấn toàn thành phố Hà Nội hiện có 9 địa phương có dịch cấp độ 3 vùng cam, 29 địa phương cấp độ 2 vùng vàng, 541 địa phương cấp độ 1 vùng xanh.
Xã phường thị trấn được đánh giá cấp độ dịch ở mức cấp độ 3, phân bố theo các quận, huyện, thị xã như sau.
Chương Mỹ có ba xã gồm Đông Phương Yên, Phú Nghĩa, Trung Hòa.
Đống Đa có hai phường gồm Khâm Thiên và Quốc Tử Giám.
Hà Đông có một phường là Vạn Phúc, Mê Linh có một xã Chi Đông, Nam Từ Liêm có một phường là Xuân Phương, Quốc Oai có một xã là Đại Thành.
Hiện thành phố Hà Nội chưa có xã phường thị trấn nào có dịch ở cấp độ 4 vùng đỏ.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hoàng Mai 140, Đông Anh 130, Đống Đa 128, Nam Từ Liêm 93.
Chương Mỹ 87. Từ ngày 27 tháng.
Bốn đến nay, Hà Nội ghi nhận tổng cộng 145.607 ca covid mười chín.
Mặc dù không có vùng đỏ và vùng xanh tại Hà Nội chiếm tỷ lệ lớn.
Tuy nhiên, người dân tuyệt đối không nên lơ là các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt trong bối cảnh người dân quay lại thủ đô làm việc kéo theo diễn biến dịch bệnh phức tạp trong thời gian tới.
Trên thực tế, lượng người và phương tiện từ miền trong đang đổ về Hà Nội rất đông.
Rạng sáng ngày 6 Tết tại bến xe nước ngầm lượng người và phương tiện vào ra đông đúc.
Sau gần một năm vắng bóng phương tiện và hành khách vì dịch Covid mười chín.
Thì lúc này bến xe đã dừng hoạt động ổn định trở lại.
Khác với khung cảnh bến xe trầm buồn những ngày giáp Tết.
Sau Tết, lượng phương tiện và hành khách tăng vọt.
Từ 4 giờ 30 sáng, cảnh ung ứ phương tiện và hành khách ở các tỉnh miền Trung đổ về bến xe nước ngầm đã diễn ra.
Xe này nối xe khác vào ra liên tục.
Tiết trời Hà Nội mưa lạnh càng khiến khung cảnh bến xe trở nên hỗn độn.
Dòng người từ các tỉnh thành phố.
Đã tấp nập đổ về thủ đô để nghỉ ngơi và chuẩn bị cho công việc.
Cũng như học tập từ ngày mùng 7.
Sắp tới, một số trường đại học trên địa bàn Hà Nội tổ chức cho sinh viên đi học trực tiếp trở lại.
Cũng vì thế mà hành khách tại bến xe tăng vọt.
Tại các lối ra của bến xe phía Nam thành phố Hà Nội.
Người dân tập trung đông vừa trú mưa vừa chờ xe bus, xe taxi đến chở.
Chỉ cần có xe bus vào bến, dòng người lại hối hả chạy lên xe.
Người dân lĩnh khỉnh đồ đạc, hành lý, thực phẩm.
Có người mang theo cả xe máy trở lại thủ đô.
Lo ngại đi xe khách đông người.
Một người đàn ông đã tự trang bị áo bảo hộ cẩn thận để tránh mắc Covid-19.
Không chỉ ùn ứ người trong bến xe ngay cổng C1 Ngọc Hồi.
Để thuận tiện bắt xe về nhà, người dân đã đổ ra đường rất đông.
Do nhu cầu đi lại tăng cao trong khi xe taxi, Grab hoạt động vẫn còn ít.
Nên những người hoạt động vận tải lái xe công nghệ được mùa đẩy giá lên gấp 2-3 lần so với ngày thường.
Người đổ về Hà Nội sẽ còn tiếp tục.
Tăng cao trong những ngày tới.
Nguy cơ lây nhiễm tại các bến xe đông đúc hay trên các tuyến xe đường dài là có thể xảy ra.
Vì vậy, việc tuân thủ quy tắc 5K và các khuyến cáo của Bộ Y tế là cần thiết hơn bao giờ hết.
Tình trạng đông đúc và ùn tắc này cũng xảy ra tương tự tại cửa ngõ hướng từ miền Tây về tp hcm.
Do lượng người dân quay trở lại làm việc, học tập sau kỳ nghỉ Tết.
Cao tốc Long Thành Dầu Giây đã xảy ra tình trạng ùn ứ.
Tại đường dẫn từ quốc lộ 51 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu lên cao tốc xảy ra ùn ứ cục bộ.
Rạng sáng ngày 6 tháng 2, lượng xe tập trung làm thủ tục qua trạm thu phí Long Phước đã lên đến hàng ngàn xe.
Ban điều hành trạm thu phí đã mở 9 làn xe để giảm ùn tắc.
Theo số liệu từ ban quản lý cao tốc, trong 5 ngày Tết.
Trung bình lượng xe rời khỏi thành phố trên 60 lượt một ngày, tăng nhẹ so với các năm trước.
Theo chia sẻ của người du xuân, do lo ngại vẫn còn dịch bệnh.
Nên đa số chọn di chuyển.
Bằng phương tiện cá nhân, xe du lịch.
Cũng vì lý do này nên tại các tỉnh Lâm Đồng, Bình Thuận, Bà Rịa.
Tình trạng kẹt xe liên tục xảy ra tại các địa điểm du lịch.
Vẫn còn một ngày nghỉ nhưng giải pháp trở về sớm tránh tình trạng kẹt xe, nắng nóng.
Tại các tỉnh phía Nam trong 2 ngày qua được mọi người lựa chọn.
Hàng nghìn người từ các tỉnh miền Tây lĩnh khỉnh đồ đạc quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh Đông Nam Bộ để làm việc.
Khoảng 16 giờ, xe cộ cùng dòng người ở các tỉnh trở lại thành phố để làm việc khá đông đúc.
Có cả chó thú cưng cùng theo chủ từ quê lên thành phố Hồ Chí Minh.
Dòng xe ô tô nối đuôi nhau chờ ra khỏi cao tốc tp hcm Trung Lương.
Ông Cao Bá Lộc, chủ quán nước tại huyện Bình Chánh cho biết.
Ngày hôm nay lượng xe đi ngang qua đây khá đông.
Đa số là người dân lên lại tp hcm, Bình Dương và Đồng Nai.
Xe đông nên một số khung giờ cũng xảy ra tình trạng ủng ứ.
Nhiều xe chở ba người thêm đồ đạc chật cứng.
Lần này có nhiều trẻ em cùng cha mẹ lên tp hcm để đi học trở lại.
Ngược lại với thời tiết tại Hà Nội, thời tiết miền Nam khá nắng nóng và phải di chuyển một đoạn đường dài.
Nên nhiều em nhỏ tỏ ra khá mệt mỏi, ngủ gục trên xe.
Càng về chiều tối, lượng người dân di chuyển đến các cửa ngõ tp hcm càng đông.
Trong những ngày tới, dự kiến lượng người dân quay trở lại tp hcm sẽ tiếp tục tăng cao.
Tại Hải Dương, trong 5 ngày Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Từ ngày 1 đến ngày 5 tháng 2, trên địa bàn Hải Dương ghi nhận 1.649 ca mắc covid mười chín mới.
Ở tất cả các huyện, thị xã, thành phố và thêm ba bệnh nhân tử vong.
Theo ngành y tế Hải Dương, ba bệnh nhân mắc COVID-19 tử vong được ghi nhận trong 5 ngày qua.
Ở huyện Bình Giang, huyện Thanh Hà và thành phố Hải Dương.
Trường hợp thứ nhất, bệnh nhân 87 tuổi, nam, trú tại xã Bình Xuyên, huyện Bình Giang.
Trường hợp này là người già yếu có tiền sử tai biến mạch máu não, bị liệt cách đây một năm.
và chưa được xử lý
Chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Ngày 26 tháng 1, bệnh nhân là F1 và có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Vào chiều ngày 31 tháng 1, trường hợp này tử vong tại nhà.
Trường hợp thứ hai, bệnh nhân 63 tuổi, nữ, trú tại phường Ngọc Châu, thành phố Hải Dương.
Ca bệnh là F1 được phát hiện dương tính vào ngày 27 tháng 1 và được điều trị tại Bệnh viện Phổi Hải Dương.
Ca bệnh này có tiền sử bị COPD, đái tháo đường tuyếp 2, tai biến mạch máu não và chưa tiêm vaccine.
Vào lúc 17 h 50 chiều ngày 31 tháng 1, ca bệnh tử vong tại Bệnh viện Phổi Hải Dương.
Trường hợp thứ ba, bệnh nhân 92 tuổi, nam, trú tại xã Cẩm Chế, huyện Thanh Hà.
Bệnh nhân là người già yếu, có tiền sử đái tháo đường, tăng huyết áp, chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trường hợp này được phát hiện dương tính ngày 29 tháng 1 thông qua sàng lọc cộng đồng.
Và được điều trị tại trung tâm y tế huyện Thanh Hà.
Cùng ngày, ca bệnh được chuyển đến điều trị tại Bệnh viện Phổi Hải Dương.
Đến sáng ngày 3 tháng 2, bệnh nhân tử vong.
Tính đến thời điểm hiện tại, tỉnh Hải Dương đã có 23 bệnh nhân mắc covid mười chín tử vong.
Ở 6 huyện, một thị xã và hai thành phố.
Trong đó huyện Bình Giang 4, Nam Sách 1, Gia Lộc 3, Thanh Miện 3, Kim Thành 3, Thanh Hà 2.
Thị xã Kinh Môn 1, thành phố Chí Linh 3 và thành phố Hải Dương 2.
Bên cạnh chiến dịch tiêm chủng mùa xuân được triển khai xuyên Tết.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết về việc mua vaccine phòng covid mười chín.
Của Pfizer cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Cụ thể, Chính phủ quyết nghị đồng ý việc Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng.
Hình thức lựa chọn nhà thầu trong trường hợp đặc biệt quy định tại điều 26.
Luật đấu thầu đối với việc mua 21,9 triệu liều vaccine phòng covid mười chín của Pfizer.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi với các điều kiện như nghị quyết số 09.
Trên nq gạch cb ngày 18 tháng 5 năm 2021 của Chính phủ về mua vaccine.
Phòng covid mười chín BNT 162 của Pfizer.
Chính phủ giao Bộ Y tế chịu trách nhiệm tổ chức thực hiện việc mua, triển khai.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín của Pfizer cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Đảm bảo khoa học, an toàn, hiệu quả.
Cùng chuyển sang một số tin tức đáng chú ý tại các điểm nóng COVID-19 trên thế giới.
Nguồn gốc của Covid-19 vẫn còn là một bí ẩn với thế giới.
Vừa qua, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế.

Đã trao đổi với Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường về việc cần có sự hợp tác mạnh mẽ hơn.
Trong vấn đề nguồn gốc covid mười chín.
Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus viết trên Twitter.
Theo Reuters, rất vui được gặp Thủ tướng Lý Khắc Cường.
Chúng tôi đã trao đổi về COVID-19 và việc cần có nỗ lực tích cực.
Trong chiến dịch vaccine để tiêm chủng 70% người dân toàn cầu.
Ông Tedros bổ sung.
Chúng tôi cũng trao đổi về việc cần có sự hợp tác mạnh mẽ hơn trong vấn đề nguồn gốc COVID-19 dựa trên khoa học và chứng cứ. Năm 2021, WHO đã lập nhóm cố.
Vấn khoa học về nguồn gốc.

Covid-19 từ trước tới nay vẫn là chủ đề gây ra căng thẳng trong quan hệ giữa Bắc Kinh và phương Tây.
Trung Quốc luôn bác bỏ cáo buộc virus nCoV bị rò rỉ từ một phòng thí nghiệm đặc biệt.
Tại thành phố Vũ Hán, nơi đầu tiên phát hiện COVID-19 vào cuối năm 2019.
Một nghiên cứu chung của WHO và Trung Quốc được công bố năm 2000.
Đã gần như loại bỏ giả thuyết COVID-19 xuất phát từ phòng thí nghiệm.
Theo nghiên cứu, khả năng lớn nhất là COVID-19 lây sang người một cách tự nhiên.
Có thể là qua mua bán động vật hoang dã.
Trước việc một báo cáo tình báo đã được giải mật mã của Mỹ cho biết.
nCoV có khả năng bắt nguồn từ phòng thí nghiệm. Trung Quốc vào năm 2021 cho rằng.
Cáo buộc này là không khoa học và không đáng tin cậy.
Còn tại Nga, mặc dù số ca mắc hàng ngày cao kỷ lục và biến thể Omicron lan rộng khắp cả nước.
Đất nước này quyết định nới lỏng một số hạn chế COVID-19 từ ngày 6 tháng 2.
Reuters đưa tin số ca nhiễm mới hàng ngày ở Nga đã tăng vọt kể từ tháng 1.
Tuy nhiên, biến thể Omicron có khả năng lây truyền cao đang lan rộng khắp nước này.
Lại không dẫn đến tình trạng gia tăng đáng kể số ca tử vong.
Điện Kremlin gần đây đã bác bỏ những lo ngại về nguy cơ áp đặt một đợt phong tỏa mới.
Theo thông báo mới nhất từ cơ quan giám sát sức khỏe người tiêu dùng Nga.
Kể từ ngày 6 tháng 2, người dân sẽ không cần phải tự cách ly sau khi tiếp xúc với người mắc covid mười chín.
Lực lượng đặc trách chống COVID-19 của Moscow cho biết.
Các trường học và nhà trẻ.
Tại thủ đô có thể chấm dứt yêu cầu cách ly đối với học sinh từ tuần tới.
Đầu tuần này, bà Anna Popova, người đứng đầu cơ quan giám sát.
Nói rằng một số hạn chế không còn hợp lý do biến thể Omicron đang lan truyền quá nhanh.
Có tới 20% người nhiễm ở Nga và 40% người dân Moscow không biểu hiện triệu chứng.
Lệnh dỡ bỏ các hạn chế cách ly được đưa ra khi số ca mắc mới hàng ngày ở Nga tăng mạnh.
Lên 177.282 ca.
Hôm ngày 5 tháng 2 so với 168.201 ca một ngày trước đó. Nhưng.

Hy vọng rằng quý vị đã có một kỳ nghỉ đầm ấm và an toàn bên người thân.
Và nạp đủ năng lượng bước vào một năm mới thật hiệu quả.
Một lần nữa xin được chúc quý vị một năm mới an khang, thịnh vượng, vạn sự như ý.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin hẹn gặp lại vào những bản tin tiếp theo.